Thông tin đến từ tỉnh Lạng Sơn.
Qua công tác điều tra nắm bắt tình hình, vào chiều qua ngày 20 tháng 10.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Vũ Thanh Tùng.
Trú tại xã Đại Đồng, huyện Tràng Định, thu giữ nhiều gói ma túy, tiền mặt và nhiều hung khí.
Tại nhà của đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện 29 gói chất rắn màu trắng.
Một gói 23 viên nén màu hồng với tổng trọng lượng khoảng hơn 106 gram.
Hai điện thoại di động, một cân tiểu ly, nhiều ống thủy tinh để sử dụng ma túy đá, trên 39 triệu đồng.
Một khẩu súng bắn đạn bi và nhiều hung khí khác.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, các gói màu trắng là ma túy đá, viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp.
Đối tượng và tăng vật liên quan được công an huyện Tràng Định đưa về trụ sở và tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.